Nhằm không ngừng nâng cao đời sống tinh thần cho người dân, góp phần thay đổi cuộc sống ở những vùng nông thôn, những bản làng còn gặp nhiều khó khăn, góp phần giảm thiểu tệ nạn xã hội, giúp cho người dân đi lại thuận lợi, an toàn, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã xây dựng chương trình Ánh sáng đường biên.
Trong 2 năm 2018 và 2019, thực hiện chương trình Ánh sáng đường biên, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã xây dựng được 7 công trình với chiều dài 14 km đường biên được thắp sáng, tổng kinh phí xây dựng hơn 700 triệu đồng và gần 500 ngày công, nguồn quỹ được cán bộ chiến sĩ trong lực lượng bộ đội biên phòng đóng góp.
Đây là chương trình mang đậm nghĩa tình quân dân, thể hiện sự gắn bó mật thiết giữa người lính biên phòng với người dân ở khu vực biên giới và các vùng nông thôn ven biển tỉnh Quảng Trị.
Công trình ánh sáng đường biên đưa vào sử dụng đã góp phần xây dựng bộ mặt nông thôn mới khang trang sạch đẹp, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, giúp người dân đi lại sinh hoạt thuận tiện hơn.